Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo ngành giáo dục và đào tạo.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 theo đúng kế hoạch đã đề ra ở các địa phương.
Kể cả thành phố Đà Nẵng và có phương án bảo đảm an toàn cho kỳ thi.
Kỳ thi vẫn diễn ra trong các ngày từ ngày 8 tháng 8 năm 2020 đến ngày 10 tháng 8 năm 2020.
Tại tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước.
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến chỉ đạo phương án tổ chức thi theo hướng phân loại thí sinh theo các.
Nguy cơ lây nhiễm để bố trí điểm thi, phòng thi, cán bộ làm công tác tổ chức thi phù hợp.
Bảo đảm an toàn và quyền lợi tối đa cho thí sinh.
Bộ cũng đề nghị các địa phương chỉ đạo các nhà trường ra soát, cập nhật tình trạng sức khỏe.
Của tất cả các thí sinh, thường xuyên báo cáo ban chỉ đạo thi cấp tỉnh để kịp thời xử lý.
Bố trí đủ cán bộ dự phòng để tổ chức thi trong điều kiện dịch bệnh.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh tại khu vực in sao đề thi.
Các điểm thi và các khu chấm thi.